Ngày hôm nay, thứ Tư, ngày 15 tháng 2. Và mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Nam vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét đối với nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam Trương Minh Hiến và nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh này Vũ Hữu Song để điều tra về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Thực hiện chỉ đạo của Ban chỉ đạo về phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Hà Nam, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh thu thập tài liệu chứng cứ, đấu tranh mở rộng vụ án vi phạm quy định.
Về khai thác tài nguyên xảy ra tại núi Hang Diêm, xã Liên Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam từ năm 2017 đến năm 2021. Căn cứ tài liệu thu thập, ngày 15 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Nam đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Trương Minh Hiến, sinh năm 1960, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam và ông Vũ Hữu Song, sinh năm 1959, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Nam về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Các quyết định tố tụng, lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hà Nam phê chuẩn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đang củng cố hồ sơ, tiếp tục điều tra mở rộng.
Làm rõ sai phạm của các tổ chức cá nhân liên quan, bảo đảm xử lý triệt để vụ án theo quy định của pháp luật.
Cho 5 người vay với lãi suất lên đến 451% một năm. Các đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế xử lý.
Theo điều tra, vào ngày chín tháng 2 năm.
2023, Vũ Văn Ngọc và Nguyễn Hoàng Anh vào Huế với mục đích cho người khác vay tiền.
Ngày 10 tháng 2 năm 2022, Ngọc điều khiển xe mô tô chở Hoàng Anh đi qua nhiều tuyến đường thành phố Huế, rồi giải giấy tờ với nội dung cho vay trả góp.
Qua đó, các đối tượng đã cho 5 người vay với lãi suất lên đến 451% một năm.
Ngày 11 tháng 2 năm 2023, đội cảnh sát hình sự công an tp Huế bắt giữ Ngọc và Anh.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận hành vi vi phạm.
Cũng trong ngày 11 tháng 2, Công an phường Phú Thượng cùng đội cảnh sát kinh tế cũng phát hiện bắt giữ Phạm Hữu Trường và Nguyễn Văn Sơn cùng chú tại huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa liên quan đến việc giải tờ rơi và cho vay lãi nặng.
Vào lúc 22 h 45 phút ngày 14 tháng 2, tổ đảm bảo an ninh trật tự phòng chống tội phạm trên tuyến sông Cổ Chiên thuộc huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an xã Mỹ An, huyện Mang Thít phát hiện và bắt quả tang một ghe gỗ đang khai thác cát trái phép.
Vào thời điểm trên, tại thủy phận ấp An Hương 1, xã Mỹ An, huyện Mang Thít, tổ công tác đã phát hiện và bắt quả tang ghe gỗ không có số đăng ký do Thiểu Văn Thanh, sinh năm 1968 và Lê Văn Tâm, sinh năm 1982, cùng chú huyện Mỹ An, huyện Mang Thít điều khiển để khai thác cát sông trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, ghe gỗ đã hút được 43,296 mét khối cát sông. Tuy nhiên, Thanh và Tâm không xuất trình được giấy tờ liên quan đến hoạt động khai thác cát sông.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm, tạm giữ phương tiện và tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, lợi dụng lỗ hổng bảo mật, thông tin mua hàng của người tiêu dùng trên các sàn thương mại điện tử, nhiều đối tượng xấu đã thực hiện các chiêu trò lừa đảo tinh vi như giả mạo nhân viên giao hàng hay làm giả đơn hàng.
Chỉ cần một giây thiếu cảnh giác, người dân dễ rơi vào tình cảnh tiền mất tật mang.
Để nắm rõ các phương thức thủ đoạn lừa đảo trên sàn thương mại điện tử mới, mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Chị Ngọc sinh sống tại Hà Nội, bị một đối tượng tự nhận là người giao hàng đang giao đồ cho chị.
Vì chị không có nhà, đối tượng đã yêu cầu chị Ngọc nhanh chóng thanh toán tiền hàng bằng việc chuyển khoản trước.
Khi chị Ngọc về kiểm tra hàng, chị nhận ra đơn hàng này không phải là món đồ.
Chị đã đặt trên sàn thương mại điện tử. Thực ra ngay từ.
Khi mà nhận được cái sản phẩm đấy thì mình cảm thấy thứ nhất là hụt hẫng và mình cảm thấy là khá là bực mình khi mà rơi vào cái tình huống như thế. Các đối tượng xấu đã lợi dụng lỗ hổng bảo mật thông tin khách hàng trên các sàn thương mại điện tử để làm giả các đơn hàng.
Có thể thấy, mặc dù nội dung ghi trên kiện hàng trùng với thông tin đã đặt trên sàn thương mại điện tử.
Nhưng khi nạn nhân mở kiện thì lại nhận một món đồ khác.
Còn gói hàng thật của khách hàng vẫn đang trong quá trình vận chuyển.
Nó gửi ngoài. Cái đã không xem hàng, không bóc đâu.
Nó in một cái đơn, của Shopee này, thế xong nó không ship.
Xong nó lại in thêm một cái đơn khác, nó gửi bên ngoài Shopee, nó gửi bên ngoài.
Che lên cái đơn của Shopee để nhiều khi anh em nhìn là nhìn nhầm này.
Nhìn đây cứ tưởng là của Shopee nhưng không phải nhá.
Lợi dụng việc đặt hàng trực tuyến ngày càng tăng cao.
Các đối tượng xấu đã sử dụng đa dạng các hình thức lừa đảo để chiếm đoạt tài sản của người dân.
Dù giá trị các món hàng có thể không lớn.
Nhưng nó ảnh hưởng đến tâm lý mua hàng của người dân rất nhiều.
Đề nghị là các cơ quan chức năng, kể cả trung ương lẫn ở các tỉnh thành phố.
Thì nên vào cuộc mạnh mẽ hơn.
Mình hãy nêu cao cái trách nhiệm của nhà sản xuất, của nhà kinh doanh đối với người tiêu dùng.
Thì đối với cái hành vi này đấy, rất có thể sẽ cấu thành đấy, cái tội phạm là liên quan đến là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong bộ luật hình sự năm 2000.
Thì theo cái điều 15 Nghị định 144 năm 2021 của Chính phủ thì về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong cái lĩnh vực về an ninh an toàn xã hội quy định đối với hành vi dùng cái thủ đoạn gian dối.
Để chiếm đoạt tài sản thì sẽ bị xử phạt từ 2 triệu đồng đến 5 triệu đồng.
Thời gian vừa qua, các sàn thương mại điện tử, cơ quan chức năng cũng đã đưa ra cảnh báo.
Về những chiêu thức lừa đảo của bọn tội phạm mạng.
Theo đó, để tránh bị lừa đảo bởi các đối tượng.
Giả danh shipper, đơn hàng giả, người dân cần kiểm tra cẩn thận khi nhận hàng.
Đối chiếu thông tin đơn hàng trước khi thanh toán.
Và chỉ nhận hàng khi đã cập nhật trạng thái đang giao đến bạn trên ứng dụng.
Nhóm 5 đối tượng sử dụng nhiều tài khoản Facebook ảo để đăng tải các bài viết.
Về những trường hợp có hoàn cảnh khó khăn, bệnh tật vào các nhóm hội trên mạng xã hội Facebook.
Kêu gọi mọi người dân ủng hộ tiền từ thiện rồi chiếm đoạt.
Cơ quan anh điều tra công an tỉnh Hà Nam thông báo.
Cần tìm bị hại trong các vụ lừa đảo do nhóm đối tượng này gây ra.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định.
Các tài khoản ngân hàng đã được các đối tượng nói trên sử dụng để nhận tiền từ thiện.
Gồm 6 tài khoản tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Tiên Phong TPBank.
Ba tài khoản tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc tế VPBank.
Hai tài khoản tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Á Châu ACB.
Bên cạnh đó, còn một tài khoản tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng VPBank.
Và một tài khoản tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam MSB.
Ngoài ra, quá trình điều tra, đối tượng Nguyễn Tiến Dũng còn khai nhận.
Đã giả danh nhân viên của các tổ chức tín dụng để mời gọi mọi người vay vốn.
Vay tiền. Nếu người nào có nhu cầu vay tiền thì Dũng yêu cầu người đó.
Phải nộp một số tiền để làm hồ sơ rồi chiếm đoạt số tiền này.
Để phục vụ quá trình điều tra, mở rộng vụ án và đảm bảo quyền lợi cho những người có liên quan bị hại.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Nam thông báo.
Những cá nhân tổ chức bị các đối tượng nêu trên lừa đảo.
Đề nghị liên hệ cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Nam.
Trước ngày 3 tháng 9 năm 2023 để được giải quyết theo quy định.
Địa chỉ số 1 phố Tô Hiệu, phường Liêm Chính, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Số điện thoại 0226 385 1019.
Bộ Xây dựng đề xuất gói tín dụng 110.000 tỷ đồng.
Phát triển nhà ở xã hội.
Đây là nội dung đáng chú ý trong báo cáo của Bộ Xây dựng gửi Chính phủ, Quốc hội.
Trước thềm diễn ra hội nghị thúc đẩy thị trường bất động sản phát triển lành mạnh, bền vững.
Dự kiến tổ chức vào sáng ngày 17 tháng 2.
Trong gói tín dụng này sẽ dành khoảng 50% cho chủ đầu tư dự án nhà ở xã hội.
Nhà ở công nhân vay ưu đãi.
Còn lại sẽ dành cho người mua và thuê mua nhà ở xã hội, nhà ở công nhân.
Bộ Xây dựng đề nghị sớm có nghị quyết của Quốc hội về thí.
Điểm một số chính sách đẩy mạnh phát triển nhà ở xã hội.
Nghị quyết này nhằm tháo gỡ ngay những khó khăn như vấn đề giao đất.
Dành quỹ đất cho nhà ở xã hội, chọn chủ đầu tư, ưu đãi cho chủ đầu tư nhà ở xã hội.
Xác định giá bán, thuê, đối tượng và điều kiện hưởng chính sách.
hình thức này giống với gói ba mươi tỷ đồng đã được thực hiện trong giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười sáu
Hiệp hội Bất động sản Tp hcm đề nghị xem xét bổ sung vào luật dự thảo luật nhà ở sửa đổi.
Quy định chính sách hỗ trợ.
Lãi suất vay ưu đãi trong 10 đến 20 năm cho người mua căn nhà đầu tiên.
Mức giá không quá 2 tỷ đồng một căn.
Theo Hiệp hội Bất động sản tp hcm.
Chính sách hỗ trợ tín dụng ưu đãi cho người mua căn nhà đầu tiên.
Là chính sách đã được nhiều nước áp dụng nhưng chưa được quy định trong luật nhà ở nước ta.
Do đó, Hiệp hội đề nghị xem xét bổ sung vào dự thảo luật nhà ở sửa đổi.
Quy định chính sách hỗ trợ lãi suất vay ưu đãi trong 10 đến 20 năm cho người mua căn nhà đầu tiên.
Là căn hộ có mức giá không quá 2 tỷ đồng một căn.
Trước đó vào cuối năm 2022, Hiệp hội Bất động sản Tp hcm cũng kiến nghị.
Ngân hàng Nhà nước trình Chính phủ xem xét, quyết định cho một số chính sách ngắn hạn.
Áp dụng đến hết năm 2023 để hỗ trợ về tín dụng cho người mua nhà.
Cụ thể, xem xét sửa đổi, bổ sung Nghị định 31 cho phép người mua nhà ở thương mại.
Có mức giá 1,8 đến 2 tỷ đồng một căn trở xuống được hỗ trợ 2% một năm.
Lãi suất vay tín dụng hoặc hỗ trợ với lãi suất hợp lý do ngân hàng nhà nước.
Quy định. Thời gian hỗ trợ lãi suất này tính từ ngày giải ngân khoản vay.
Đến thời điểm khách hàng trả hết nợ gốc, lãi tiền vay theo thỏa thuận giữa.
Ngân hàng thương mại và khách hàng, nhưng không vượt quá ngày 31 tháng 12 năm 2023.
Theo chủ nhiệm Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường, một số trường hợp.
Người tiêu dùng lạm quyền đưa thông tin sai về sản phẩm nên phải có trách nhiệm bồi thường.
Đây là ý kiến được đưa ra trong phiên họp thứ 20 sáng ngày 15 tháng 2, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến.
Về một số vấn đề lớn còn ý kiến khác nhau của dự án Luật Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng sửa đổi.
Bởi trên thực tế, một số trường hợp người tiêu dùng lạm quyền của mình trong việc phản hồi.
Đánh giá và đưa thông tin sai sự thật về chất lượng sản phẩm, hàng hóa, gây ảnh hưởng đến uy tín.
Lợi ích hợp pháp của cá nhân, của tổ chức kinh doanh. Do đó, việc bổ sung quy định này sẽ là.
Cơ sở để phổ biến pháp luật, nâng cao nhận thức và giúp người tiêu dùng thực hiện tốt trách nhiệm.
Nghĩa vụ của mình đối với hoạt động mua bán và sử dụng hàng hóa, sản phẩm, dịch vụ.
Thưa quý vị và các bạn, đến với thành phố Đà Nẵng vào thời điểm này, du khách không thể nào bỏ lỡ.
Một địa điểm check-in đang rất hot trên các nền tảng mạng xã hội. Ngoài bộ ảnh mang vẻ đẹp.
Nguyên sơ của thiên nhiên, nơi đây sẽ mang đến cho du khách nhiều điều thú vị.
Và đó là địa điểm nào? Mời quý vị cùng theo dõi.
Ghềnh đá ở làng chài ven biển Nam Ô, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, khi thủy triều rút xuống.
Những thảm rêu xanh mướt bắt đầu lộ ra, những tảng đá với đủ hình thù, kích thước khác nhau.
Được phủ đầy rêu và nằm ẩn hiện trong làn nước biển xanh mát, tạo nên khung cảnh thiên nhiên kỳ thú.
Hàng năm chúng tôi là coi như thường đến đây để mà coi như ghi lại những khoảnh khắc đẹp, và đây là một cái gành đá.
Mà coi như thể là rất là tự nhiên.
Lựa chọn là cái giờ mà buổi sáng cỡ 5 đến 7 giờ là đẹp nhất, reo nhiều, phong cảnh đẹp, họ đi tấp nập.
Mùa rêu ở ghềnh đá Nam Ô đẹp nhất vào cuối tháng Chạp âm lịch đến sau Tết Nguyên Đán. Đây là lúc rêu mọc nhiều.
Xanh rì và dày đặc trên các phiến đá. Để có được bộ ảnh sinh động, du khách có thể lựa chọn hai thời điểm trong ngày.
Là lúc bình minh và hoàng hôn. Đây cũng là lúc thủy triều rút xuống, bãi rêu lộ ra nhiều hơn, thuận tiện hơn trong việc chụp hình.
Du khách nên đi buổi sáng sớm, ví dụ đầu tháng Giêng á, cái mặt trời hướng mặt trời lên và mình chụp rất đẹp.
Bữa nước rút kìa là những cái tỏn reo nó nhiều lắm, đó là đất đẹp. Còn buổi chiều thì nước dâng lên thì mình cũng không được bao nhiêu.
Tốt nhất là được tháng Giêng, tháng 2 với tháng 3 là đẹp nhất.
Tuy nhiên, một điều cần lưu ý trong quá trình chụp ảnh, mỗi du khách cần cẩn trọng việc di chuyển vì khu vực bãi rêu rất trơn trượt.
Dễ bị té ngã, nhiều du khách cố leo lên các vách đá nằm xa bờ.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn.
Trước hết là em chọn những cái em đứng lên những cái bậc đá không có nhiều rail, đứng lên những cái bậc đá không có nhiều rail trước.
Và em nhìn những cái tảng đá mà nó ít sắc nhọn, ít sắc nhọn nhất.
Với lại là em chọn những cái khu vực nước cạn, những khu vực nước cạn thì để em chụp hình thì em nghĩ như vậy là an toàn nhất.
Ở đây là nó rong rêu là rất trơn trượt, nhưng mà những phần đông là cái tuổi trung niên là mình đi phải cẩn thận.
Và từng bước một mình dò và mình sẽ diệt những cái mỏm đá nào mình cảm thấy không trơn trượt mình sẽ đi.
Còn tuổi trẻ thì nó khác, mình trung niên là mình sẽ đi cẩn thận hơn.
Nằm dưới chân đèo Hải Vân, ghềnh đá Nam Ô gắn bó với người dân nơi đây với nghề đánh bắt hải sản và làm nước mắm truyền thống.
Với vẻ đẹp thiên nhiên quyến rũ, mỗi mùa rêu xanh, nơi này lại để nhiều ấn tượng đẹp với du khách khi đến với thành phố biển Đà Nẵng.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi.
Các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Nam.
Thưa quý vị, những năm gần đây, nông dân tại các tỉnh miền khiến cho giá của mặt hàng này giảm mạnh.
Hiện giá cam sành tại thành phố Hồ Chí Minh chỉ dao động quanh mức từ 4 cho đến 10.000 đồng một kg. Ghi nhận tại các tuyến đường Phạm Văn Bạch, Tân Sơn, chợ Thạch Đà, quận Gò Vấp.
cảm ơn quý vị đã theo dõi và hẹn gặp lại

Cam loại 2, loại 3 sẽ có giá 7.000 đến 9.000 đồng một ký. Một số điểm bán sổ, cam cỡ nhỏ giá 5.000 đến 6.000 đồng.
Tại chợ đầu mối Bình Điền, giá cam sành cũng có nhiều mức giá từ 4.000 đến 6.000 đồng một ký.
Trong khi đó, trên các hội nhóm chuyên bán sỉ cam vườn Vĩnh Long, nhà vườn cũng chào giá bán từ 3.000 đến 5.000 đồng một ký.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Vĩnh Long, toàn tỉnh đã có quy hoạch 12.000 hectare đất nông nghiệp trồng cam.
Nhưng nhiều năm qua, diện tích trồng cam tăng lên hơn 17 hectare, vượt 5 hectare so với quy hoạch.
Sản lượng cam từ đó tăng đột biến cũng là một trong những nguyên nhân làm cho cam rớt giá hiện nay.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có yêu cầu các đơn vị có liên quan đẩy nhanh thủ tục chấm dứt, thu hồi giấy chứng nhận đầu tư và đất dự án công viên Sài Gòn Silicon trong năm.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh giao Sở Kế hoạch và Đầu tư hoàn thiện xây dựng bộ tiêu chí lựa chọn nhà đầu tư vào khu công nghệ cao theo đặc thù của thành phố.
Tránh trường hợp doanh nghiệp đăng ký vào lấy đất.
Nhưng làm việc khác.
Đồng thời, đại diện Ban quản lý khu công nghệ cao cho hay, thời gian tới sẽ cùng Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Tư pháp thực hiện thủ tục thu hồi giấy chứng nhận đầu tư dự án này.
Trước đó, tháng 8 năm 2016, dự án công viên Sài Gòn Silicon được khởi công do công ty cổ phần công viên Sài Gòn Silicon làm chủ đầu tư trên diện tích 52 hectare tại khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh với tổng vốn đầu tư 40 triệu đô la Mỹ.
Khi hoàn thành, Sài Gòn Silicon City sẽ là một đô thị thông minh, sẵn sàng cơ sở hạ tầng.
Và tiện ích, thu hút doanh nghiệp trong và ngoài nước hoạt động ở lĩnh vực công nghệ cao.
Tuy nhiên sau 7 năm, dự án chậm xây dựng các hạng mục công trình đầu tư. Tháng 10 năm 2000.
Ban quản lý khu công nghệ cao thành phố đã lập biên bản và kiến nghị Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận cho chấm dứt hoạt động và thu hồi giấy chứng nhận đầu tư dự án.
Công ty cổ phần đầu tư INB, tổ chức liên quan đến ông Đỗ Anh Tuấn, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kỹ thương Việt Nam.
Vừa bị Ủy ban Chứng khoán Nhà nước xử phạt do không báo cáo giao dịch mua cổ phiếu.
Công ty đầu tư INB bị Ủy ban Chứng khoán Nhà nước phạt tiền số tiền 80 triệu đồng do vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán vì không báo cáo về việc dự kiến giao dịch.
Vào ngày 28 tháng 3 năm 2022, công ty cổ phần đầu tư INB đã không báo cáo công bố thông tin trước khi giao dịch mua 149.000 cổ phiếu TCB, tương ứng 1 tỷ 490 triệu đồng mệnh giá cổ phiếu TCB.
Tuy nhiên, INB là tổ chức liên quan đến ông Đỗ Anh Tuấn, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kỹ thương Việt Nam, nên thuộc diện phải công bố giao dịch trước khi thực hiện giao dịch.
Hiện cổ phiếu TCB giao dịch quanh vùng giá 27.000 đồng mỗi cổ phiếu, tương đương giảm 48% so với đầu năm 2022 và 46% so với thời điểm mua vào của INB.
Thưa quý vị, liên quan đến việc hủy gần 710 triệu cổ phiếu của công ty cổ phần tập đoàn FLC từ ngày 20 tháng 2, doanh nghiệp này.
Vừa có phản hồi kiến nghị các cơ quan quản lý xem xét lại về việc hủy niêm yết cổ phiếu của khoảng 65.000 cổ đông của công ty.
Theo trình bày của doanh nghiệp này, một trong những ảnh hưởng nghiêm trọng từ sự việc nêu trên là trong một thời gian dài.
Tập đoàn FLC không thể tìm kiếm được công ty kiểm toán chấp thuận kiểm toán cho báo cáo tài chính của FLC.
Đến ngày 20 tháng 9 năm 2022, FLC đã chính thức ký kết hợp đồng cung cấp dịch vụ kiểm toán với công ty trách nhiệm hữu hạn kiểm toán và tư vấn UHI.
UHI sẽ là đơn vị cung cấp dịch vụ kiểm toán các báo cáo tài chính năm 2021 của FLC.
Tuy nhiên do nhiều lý do khách quan, đến thời điểm hiện tại, FLC vẫn chưa nhận được kết quả kiểm toán của UHI.
Theo đó, FLC kiến nghị cơ quan quản lý xem xét lại về việc hủy niêm yết cổ phiếu.
Trong đó xem xét đến các lý do khách quan cũng như hoàn cảnh bất khả kháng của doanh nghiệp.
Trong việc thực hiện các nghĩa vụ công bố thông tin như đã giải trình nêu trên.
Thông tin cổ phiếu FLC bị hủy niêm yết bắt buộc từ ngày 20 tháng 2.
Đã khiến nhiều nhà đầu tư cá nhân nắm giữ cổ phiếu này tỏ ra hết sức hoang mang lo lắng.
Bởi lẽ số tiền mà họ mua cổ phiếu này có nguy cơ biến thành mất trắng vì không thể mua bán được.
Không chỉ FLC mà nhiều nhà đầu tư cổ phiếu của các công ty khác thuộc họ FLC như ROS, HAI, ART.
Cũng đang rất hoang mang do thua lỗ, không mua bán được vì cổ phiếu bị đình chỉ giao dịch.
Hoặc hủy niêm yết bởi nhiều vi phạm khác nhau. Thưa quý vị, mặc dù kinh tế, thu nhập của các gia đình sau đại dịch Covid-19 cũng đã dần được phục hồi.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Cân đối thu chi vẫn đang được nhiều người duy trì, ghi nhận tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Hơn một năm nay, gia đình chị Trâm thường đi mua sắm mỗi tuần 2 lần. Các mặt hàng chọn mua cũng chỉ là thực phẩm thiết yếu, gia vị phục vụ cho bữa ăn, ít bánh, sữa, đồ ăn vặt cho các con.
Ngoài ra, việc mua sản phẩm nào, mua bao nhiêu là hợp lý cũng được tính toán kỹ lưỡng.
Việc tiết giảm tối đa việc chi tiêu mua sắm không cần thiết trong lúc này.
Đã được hai vợ chồng thống nhất và cùng nhau thực hiện.
Dạ, thì bây giờ nếu mà đi mua sắm mà cầm một số tiền giống như là về 4-5 năm về trước.
Thì mình chắc mua được phân nửa số sản phẩm mà so với 4-5 năm về trước thôi.
Cũng phải mỗi lần mà shopping thì cũng phải coi giá rất là kỹ.
Và tính toán sao cho phù hợp với lại cái số tiền mà mình mang theo.
Nhưng mà bây giờ thì không có phải mua mà lung tung vậy được.
Chỉ mua vừa đủ thôi, rồi hết thì mới mua nữa.
Việc cân đo đong đếm đã được mua những mặt hàng nào thiết yếu nhất.
Không mua sắm lãng phí, sa đà cũng đang là giải pháp được nhiều người chọn lựa hiện nay.
Trong đó có rất nhiều cách tiết kiệm khá thú vị đang được áp dụng.
Chẳng hạn như trước đây, một ngày cả gia đình chi tiêu ăn uống 500 ngàn.
Thì nay cắt giảm xuống còn 300.000 đồng.
Số khác thì sẽ bỏ lại hai món đồ trong số các món đồ đã chọn khi đi siêu thị.
Mỗi người một cách, nhưng điểm chung là việc siết chặt hầu bao này.
Lại giúp họ tiết kiệm được một khoản tiền khá lớn mỗi tháng.
Trước đây thì gia đình mình chi tiêu một ngày khoảng 400 đến 500 ngàn.
Nhưng mà với kinh tế khó khăn hiện nay và giá cả leo thang.
Thì gia đình mình bớt chi tiêu lại một tí, khoảng 200 đến 300 ngàn trong một ngày.
Để sau này lỡ có những công việc mình không được suôn sẻ.
Thì mình có được một cái số tiền dành dụm để mà chi tiêu sau này.
Thu nhập bị ảnh hưởng trong một thời gian dài đã giúp nhiều người trở thành những chuyên gia.
Trong việc săn lùng hàng giá rẻ, canh các đợt sale từ các trang bán hàng trực tuyến.
Hoặc ở các buổi livestream đặt mua hàng qua các app bán hàng.
Hay săn các mã giảm giá trên các sàn giao dịch thương mại điện tử.
Trước đây những điều này còn rất xa lạ với nhiều chị em.
Đặc biệt là nhóm trung niên.
Tuy nhiên lúc này đây lại đang là kênh mua sắm chủ yếu của người tiêu dùng.
Thương mại điện tử đó thì họ thường xuyên có những cái chương trình siêu giảm giá.
Vào những cái ngày đẹp, ví dụ như là 10 tháng 10, 1 tháng 10 gì đó.
Thì mình có thể canh sale vào những ngày đó để mà vừa mua được những sản phẩm.
Mà mình đang tìm kiếm sản phẩm ưng ý mà còn được những cái giá rất là ưu đãi.
Thì cái việc đó rất là được nhiều chị em.
Hưởng ứng rất là nhiệt tình.
Việc thay đổi ý thức của một người đối với một vấn đề nào đó là chuyện rất nhỏ.
Tuy nhiên, ý thức tiêu dùng của người dân chỉ trong 3 năm trở lại đây.
Lại đang có một sự chuyển biến lớn và đang giúp ích rất nhiều.
Trong việc đối phó với bài toán cơm áo gạo tiền.
Thực tế thời gian diễn ra dịch Covid 19 cũng đã cho thấy.
Việc ưu tiên chi tiêu tiết kiệm, dành dụm một khoản chi phí phòng ngừa rủi ro là thực sự quan trọng.
Và ai ai cũng đang cố gắng để thực hiện được mục tiêu này.
Kinh doanh khó khăn, tín dụng thắt chặt hơn.
Các kênh huy động vốn như là cổ phiếu, trái phiếu cũng gặp nhiều thách thức.
Khiến cho các doanh nghiệp đang đối diện với bài toán căng dòng tiền.
Hàng loạt doanh nghiệp ngay từ đầu năm 2023 đã phải ra thông báo khất nợ trái phiếu đến hạn thanh toán.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những chuyển động của tin tức kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Vừa qua, công ty cổ phần tập đoàn Đức Long Gia Lai, mã chứng khoán DLG.
Để xin lùi thời hạn trả nợ trái phiếu hơn.
trái phiếu hơn một trăm tám mươi một tỷ đồng
Công ty cho biết đang đàm phán và thỏa thuận với trái chủ để gia hạn.
Kéo dài thời gian trả nợ gốc và lãi theo quy định pháp luật.
Cũng trong tháng 1 năm 2023, công ty cổ phần Hưng Thịnh Incons thông báo về việc chậm thanh toán gốc.
Lại lô trái phiếu đáo hạn vào ngày 31 tháng 12 năm 2022 có giá trị phát hành 300 tỷ đồng.
Hiện vẫn còn nợ nhà đầu tư 210 tỷ đồng nợ gốc.
Hưng Thịnh Incons đã khất nhà đầu tư trả một nửa tiền gốc đầu tháng 3 năm 2023 và nửa còn lại cuối tháng 3.
Một số doanh nghiệp tập đoàn lớn khác cũng thông báo về việc chậm trả lãi gốc trái phiếu như công ty cổ phần Trung Nam.
Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Bình Định, Công ty Cổ phần Tân Hoàng Bến Tre, Công ty Cổ phần Lavida Invest.
Chúng ta đã trải qua một cái giai đoạn dịch bệnh, biến động kinh tế vân vân.
Thì khi mà cái tình hình kinh tế nó có nhiều cái diễn biến khó khăn và phát sinh như vậy thì dẫn đến cái việc mà huy động tài chính.
Cũng như là việc xử lý các cái hoạt động tài chính của doanh nghiệp cũng sẽ bị ảnh hưởng.
Và do đó.
Thì đến khoảng năm 2022 và đầu năm 2023 này, chúng ta chứng kiến một cái làn sóng là giãn nợ các cái hoạt động chi trả trái phiếu của doanh nghiệp.
Thì cho nên tóm lại nó ở nhu cầu nằm ở cái câu chuyện là cơ cấu tài chính, cơ cấu nợ cũng như là ảnh hưởng trực tiếp từ hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Những lo ngại về năng lực thanh toán ngày càng tăng khi một số vụ bắt giữ liên quan đến các vi phạm trong phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Và sử dụng vốn không đúng mục đích của một số nhà phát triển bất động sản lớn vừa qua như Tân Hoàng Minh và Vạn Thịnh Phát.
Khiến cho niềm tin của nhà đầu tư cá nhân vào thị trường này suy giảm xuống mức rất thấp.
Thống kê cho thấy trong tháng 2, các doanh nghiệp bất động sản phải thanh toán 10.500 tỷ đồng trái phiếu đến hạn.
Và doanh nghiệp xây dựng phải thanh toán 5.900 tỷ đồng trái phiếu đến hạn.
Nếu tính cả số lượng trái phiếu mua lại trước hạn, áp lực thanh toán của doanh nghiệp lớn hơn nhiều.
Tâm lý nhà đầu tư cũng đang e dè về cái câu chuyện về việc đáo hạn trái phiếu của các doanh nghiệp trong cái thời gian tới.
Tôi nghĩ rằng hiện nay thì nó vẫn còn là một áp lực rất lớn trong cái bối cảnh là các ngân hàng cũng rất là thận trọng.
Trong cái việc là cấp cái nguồn tín dụng đối với các doanh nghiệp bất động sản mà khi mà các dự án đó chưa hoàn thiện về mặt khung pháp lý.
Chính vì thế mà năm 2023 về cơ bản nó vẫn sẽ là một cái năm rất khó đối với nhóm lĩnh vực này.
Và nếu tính riêng từ đầu năm tầm tháng 1 năm 2023 vừa rồi thì lượng trái phiếu đáo hạn là lên đến 17.000 tỷ.
Thì đây cũng bắt đầu là có một cái thách thức lớn và ngay từ bây giờ thì các doanh nghiệp đã phải có những cái phương án.
Chuẩn bị để làm sao từ đây đến cuối năm có thể giải quyết ổn thỏa cái bài toán tài chính của mình liên quan đến trái phiếu doanh nghiệp.
Các cơ quan chức năng đã đưa ra nhiều thông điệp nhằm xoa dịu tâm lý hoang mang của thị trường và một số giải pháp nhằm tháo gỡ khó khăn.
Một trong những giải pháp đó là việc ban hành Nghị định 65 sửa đổi, tâm điểm thị trường đổ dồn vào sự kiện này.
Tuy nhiên, cũng cần thêm thời gian để các thành viên tham gia thị trường gồm nhà phát hành, tổ chức bảo lãnh tư vấn và nhà đầu tư thích ứng với các quy định mới. Đây là một cái áp lực.
đây là một áp lực rất lớn cho những công ty bất động sản vượt qua một thời kỳ khó khăn như thế này
Mặc dù là chúng ta đã có một cái nghị định sửa đổi, đó là nghị định 65 về quản lý về trái phiếu của chính phủ.
Tuy nhiên tôi nghĩ mặc dù cái nghị định đó là đúng thì tuy nhiên thì có một số cái điểm mà chúng ta có thể hợp lý hóa hơn cho cái thị trường Việt Nam mình.
Hiện tại thì chính phủ cũng đã đang xem xét để tháo gỡ một số những cái vướng mắc để có thể áp dụng cái nghị định 65 một cách tốt hơn và nhuần nhuyễn hơn.
Đối với cái thị trường Việt Nam mình.
Theo các chuyên gia, nếu như trong điều kiện thông thường, các doanh nghiệp sẽ tìm nguồn vốn mới từ phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Vay ngân hàng, phát hành cổ phiếu để đảo nợ và duy trì phát triển sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, khả năng gọi vốn của doanh nghiệp trong thời gian tới sẽ còn khó khăn.
Do đó, một bộ phận doanh nghiệp, nhất là lĩnh vực bất động sản, tiềm ẩn nguy cơ vỡ nợ trái phiếu nếu không có giải pháp phù hợp kịp thời.